Tại Hà Nội, Học viện Cảnh sát Nhân dân đã tổ chức lễ khai giảng năm học
Chào đón 632 tân học viên.
Chủ đề của năm học là ổn định tổ chức, nâng cao năng lực, chuyên môn cán bộ và chất lượng.
Hiệu quả đào tạo học viên đáp ứng yêu cầu thực tiễn.
Trên cơ sở phương châm hành động, chủ động, nêu gương, kỷ cương, trách nhiệm, hiệu quả.
Trong năm học 2018-2019, Học viện Cảnh sát Nhân dân vinh dự được Ban Bí thư Trung ương Đảng.
Giao quyền đào tạo trình độ cao cấp lý luận chính trị trong Công an Nhân dân.
Qua đó khẳng định sự tin tưởng của lãnh đạo các cấp đối với Học viện Cảnh sát Nhân dân.
Cũng như khẳng định vai trò, vị trí ngày càng phát triển lớn mạnh của học viện.
Phát huy truyền thống đó, năm học 2019-2020, học viện chú trọng tập trung đào tạo.
Bồi dưỡng đội ngũ cán bộ giáo viên có trình độ chuyên môn giỏi, nâng cao chất lượng công tác giáo dục.
Đào tạo theo hướng tăng cường khối lượng kiến thức pháp luật và nghiệp vụ.
Xây dựng Học viện Cảnh sát Nhân dân trở thành một trung tâm đào tạo chất lượng cao của đất nước.
Và trở thành trung tâm đào tạo cảnh sát trong khu vực.
Phấn đấu trở thành trường trọng điểm quốc gia trong thời gian tới.